Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa ký quyết định phân bổ đợt 8 số lượng 746.460 liều vaccine Pfizer cho các tỉnh, thành phố và bệnh viện trên cả nước.
Đây là số vaccine Pfizer sẽ về 4 đợt trong tháng 7, trong đó đợt đầu tiên đã về Việt Nam vào ngày 7 tháng 7 vừa qua với 97.110 liều.
Theo quyết định phân bổ, đa số các tỉnh thành trên cả nước sẽ nhận được 5.850 liều Pfizer.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với gần 54.990 liều, sau đó là Hà Nội 38.610 liều, Đồng Nai và Bình Dương mỗi tỉnh 25.740 liều, lực lượng quân đội 35.100 liều, lực lượng công an 43.290 liều.
Các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương, Nghệ An, Thanh Hóa, Đồng Tháp, Kiên Giang, mỗi tỉnh sẽ nhận được 7.020 liều.
Ngoài ra còn có 21 bệnh viện, viện, trường đại học được phân bổ vaccine Pfizer.
Bộ Y tế lưu ý trong đợt phân bổ lần.
Này, trường hợp số lượng vaccine hạn chế thì ưu tiên sử dụng vaccine Pfizer để tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần. Nếu người được tiêm.